Thưa quý vị và các bạn, dư luận đang xôn xao trước thông tin về một câu chuyện được đăng tải trên mạng xã hội vào sáng ngày hôm nay.
Đó là việc một trường trung học cơ sở trên địa bàn quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã yêu cầu học sinh đang học lớp 9 có học lực không tốt.
Phải chuyển trường hoặc là cam kết không thi vào lớp 10.
Ngay sau thông tin này, thì Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Cầu Giấy đã lập tức thông tin phản hồi.
Ngày 19 tháng 4 vừa qua, trên mạng xã hội xôn xao thông tin một số phụ huynh có con em học lực yếu kém.
Đang học lớp 9 đã được giáo viên chủ nhiệm yêu cầu phải chuyển trường về các trường tư hoặc làm cam kết không thi vào lớp 10.
Ngay khi nhận được thông tin này, Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Cầu Giấy đã khẳng định không hề có vụ việc ép học sinh xảy ra trên địa bàn.
Đồng thời, phòng giáo dục cũng đã tiến hành về hai trường trung học cơ sở trên địa bàn để khảo sát thông tin chuyển trường của học sinh trong thời gian qua.
Từ đầu năm học đến giờ thì toàn bộ học sinh lớp 9 chỉ có 11 học sinh chuyển đi.
Trong đó từ tháng 1 năm 2022 đến nay thì chỉ có 4 học sinh chuyển đi.
Trong số 11 học sinh chuyển đi thì có chỉ 3 học sinh là chuyển trong nội thành Hà Nội.
Còn lại 8 học sinh còn lại là vì điều kiện hoàn cảnh gia đình các con chuyển tỉnh.
Từ học kỳ 2, từ tháng 1 năm 2022 đến nay, trong số 4 học sinh chuyển trường thì trong đó có 3 học sinh là chuyển tỉnh.
Khác là chỉ có một học sinh chuyển trong nội thành Hà Nội. Đấy.
Chính vì vậy nên với cái thông tin về việc là ép học sinh chuyển trường thì tại trường trung học cơ sở Dịch Vọng cho đến thời điểm ngày hôm nay 20 tháng 4 chúng tôi kiểm tra thì không có cái hiện tượng đấy.
Về phía các nhà trường cũng khẳng định không hề tổ chức họp với phụ huynh, học sinh có học lực yếu kém, trao đổi về việc chuyển trường hay không cho học sinh đăng ký dự thi vào lớp 10.
Đối với những học sinh học lực yếu kém, ban giám hiệu nhà trường chỉ đạo các giáo viên chủ nhiệm động viên học sinh cố gắng trong thời gian từ nay đến cuối năm học.
Chúng tôi cũng rất mong muốn là các cấp lãnh đạo có những cái biện pháp để tìm hiểu một cách minh bạch về cái thông tin trên.
Thứ nhất, nếu có trường hợp mà giáo viên của nhà trường thì chúng tôi sẵn sàng là chúng tôi sẽ có những cái kỷ luật làm gương, bởi vì nó ảnh hưởng lớn đến ngành giáo dục.
Thế còn nếu trong trường hợp mà không có cái sự việc như vậy thì sẽ phải có minh bạch với toàn thể nhân dân để nhân dân được biết và sẽ khẳng định rằng ngành giáo dục là không có những cái chuyện như vậy.
Ngay sau khi có thông tin trên mạng xã hội, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội cũng đã ra chỉ đạo yêu cầu mọi trường trung học cơ sở chấm dứt việc vận động học sinh không đăng ký thi vào lớp 10 trung học phổ thông.
Việc học và đăng ký tuyển sinh là quyền, nhu cầu của học sinh và cha mẹ.
Công tác phân luồng sau cấp trung học cơ sở phải được định hướng cho học sinh rõ ràng để các em đưa ra lựa chọn phù hợp, không mang tính ép buộc.